Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, chiều ngày 18 tháng 3, Ủy ban nhân dân phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội đã có buổi làm việc, xử lý, nhắc nhở người bán hàng rong có ý định bán túi táo nhỏ cho khách nước ngoài với giá 200.000 đồng. Vụ việc gây xôn xao dư luận những ngày qua, ảnh hưởng không ít đến hình ảnh du lịch Hà Nội thân thiện, văn minh và thành phố đang hướng đến.
Sau vụ việc người bán hàng rong trên đường Thụy Khuê có ý định chặt chém du khách nước ngoài.
Ubnd phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội đã xử phạt hành chính với người bán hàng rong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Bưởi cho biết, ngay sau khi vụ việc xảy ra, bằng những biện pháp nghiệp vụ.
Công an Kinh tế quận Tây Hồ và Công an phường Bưởi đã nhanh chóng tìm ra được danh tính người bán hàng rong.
Và mời người này về trụ sở công an làm việc cùng với sự tham gia của công chức tư pháp hộ tịch của phường.
Tại buổi làm việc, lực lượng chức năng xác định người bán hàng rong trên là bà BTL.
Quê xã Yên Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, hiện trú phường Phúc Xá, Ba Đình.
Bà L thường xuyên đi bán rong khu vực đường Thanh Niên Thụy Khuê, Hoàng Hoa Thám.
Trong quá trình làm việc, bà L thừa nhận hành vi ứng xử của mình không đúng.
Đồng thời bày tỏ sự hối hận và xin lỗi vì đã vô tình tạo hình ảnh không đẹp về Hà Nội với du khách nước ngoài.
Sau khi xác định rõ các lỗi vi phạm, Ủy ban nhân dân phường Bưởi đã xử phạt hành chính 150.000 đồng đối với bà L về lỗi bán hàng rong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Bưởi cho hay, vì bà L đã trả lại tiền cho khách nên chỉ xử phạt về lỗi vi phạm về trật tự đô thị.
Đồng thời, địa phương cũng yêu cầu bà L cam kết sẽ không tái phạm hành vi này.
Qua vụ việc này, Ủy ban Nhân dân phường Bưởi cũng nhắc nhở, tuyên truyền những người kinh doanh trên địa bàn phường.
Tuân thủ đúng quy định trong hoạt động bán hàng, không được bán hàng rong tại nơi không đúng quy định.
Có thái độ ứng xử văn minh, thanh lịch để góp phần làm đẹp hình ảnh thủ đô.
Trước đó, ngày 15 tháng 3, mạng xã hội lan truyền đoạn clip về việc du khách nước ngoài đi mua táo.
Tại một gánh hàng rong trên phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội thì suýt bị chặt chém 200.000 đồng cho một túi táo nhỏ.
Nội dung đoạn clip ghi lại cảnh hai du khách Tây được một người phụ nữ bán trái cây mời ăn thử táo.
Rồi bán một túi táo nhỏ với giá 200.000 đồng. Du khách không đồng ý dẫn đến giằng co.
Chứng kiến câu chuyện, một nam bảo vệ gần đó đã đến nói rằng 50.000 mà được từng này, bà đừng làm thế, trả lại tiền cho họ đi.
Lúc này người phụ nữ mới chấp nhận trả lại tờ 200.000 đồng cho khách rồi rời đi.
Hai du khách nước ngoài mừng rỡ cảm ơn người bảo vệ tốt bụng sau sự việc trên.
Clip sau khi đăng tải nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Nhiều người cho rằng người phụ nữ bán hàng rong trên đã làm xấu đi hình ảnh của du lịch Hà Nội, Việt Nam trong mắt du khách quốc tế.
Thưa quý vị, dù đã được phản ánh nhiều lần.
Nhưng vấn đề nạn chặt chém du khách nước ngoài vẫn thường xuyên xảy ra, ảnh hưởng rất xấu cho ngành du lịch.
Trước đó vào tháng 8 năm 2023, trên mạng xã hội cũng xuất hiện một đoạn video ngắn.
ghi lại cảnh một du khách nhật bản vào chợ bến thành quận một tp hcm mua ba đôi tất với giá bảy trăm linh đồng
Chí Minh mua ba đôi tất với giá 700.000 đồng.
Du khách bị hét giá khi mua 3 đôi tất hết 700.000 đồng ở chợ Bến Thành.
Kiki, một YouTuber người Nhật Bản thông thạo tiếng Việt.
Mới đây đăng lên mạng xã hội nhiều video về trải nghiệm đi chợ Bến Thành mua sắm đồ.
Trong đó anh đối mặt với nạn hét giá khủng khiếp lên gấp 10 lần so với giá đồng ý bán cuối cùng.
Khi ghé vào một sạp thời trang, Kiki đã hỏi mua ba đôi tất màu đen.
Người phụ nữ bán hàng ngồi trên đống quần áo, trước mặt là những chồng tất và nói một đôi 250.000 đồng.
Nhân 3 giảm còn 700.000 đồng.
Anh thảng thốt hỏi đi hỏi lại người bán, có phải thật sự là 700.000 đồng cho ba đôi tất không rõ nhãn hiệu.
Ngay sau đó, Kiki đã sử dụng tiếng Việt và câu chuyện đi đến hồi gay cấn. Anh nói 700.000 đồng thì đắt quá.
Đồng thời ghi chú thêm trên video rằng chuồn ngay đi thôi.
Người bán kéo tay anh lại hỏi muốn mua giá bao nhiêu thì cứ trả, anh trả 60.000 đồng thôi.
Nghe vậy, người bán giảm xuống còn 150.000 đồng cho ba đôi.
Tuy nhiên, khi Kiki quả quyết quay đi thì người bán hàng đồng ý với giá 60.000 đồng.
Sau khi vội vã đi như chạy khỏi sạp, nam YouTuber nói, chỗ vừa rồi ghê quá, định bán giá gấp 10 lần luôn.
Sau đó anh mua quần áo thể thao ở sạp khác, vừa lên tiếng đã bị người bán kéo vào bên trong.
Chiếc áo phông, quần sọt, người bán báo giá 550.000 đồng, anh trả hai cái 300.000 đồng.
Và sau một hồi giằng co, người bán đồng ý 350.000 đồng.
Trước đó, anh mua chiếc ba lô 1,4 triệu đồng sau khi bị hét giá 2,8 triệu đồng.
Kiki cho rằng mình không biết tra giá khi đi chợ Bến Thành.
Anh chia sẻ trong video, giá thực tế không phải là một nửa đâu mà là 1

Chợ Bến Thành là chợ dành cho du khách nên mới xảy ra những câu chuyện như thế này.
Còn những chợ khác không như vậy.
Ở chợ khác, họ không kéo khách như vậy đâu, đừng hiểu nhầm nha.
Trên nhiều diễn đàn du lịch lớn dành cho du khách nước ngoài.
Đề tài làm thế nào để mua hàng đúng giá và trả giá đúng cách được nhiều du khách hưởng ứng.
Du khách cho rằng chợ Bến Thành cung cấp nhiều thứ cho người nước ngoài.
Và người dân địa phương hiếm khi mua sắm ở nơi này vì họ biết giá cả rất cao so với thị trường.
Một du khách từ Malaysia tư vấn.
Thứ nhất, nên giao dịch.
Bằng tiền Việt Nam.
Thứ hai, luôn để người bán đưa ra giá trước.
Sau đó bạn giảm từ 50 đến 60% và tiếp tục điều chỉnh giá sao cho cân bằng, hài hòa với người bán.
Thứ hai, bạn hãy bỏ đi nếu người bán không khớp được giá với bạn.
Đừng lo lắng.
Nếu thấy giá hợp lý, người bán sẽ gọi bạn quay lại ngay khi bạn vừa xoay đi.
Anh Trần Phong, hướng dẫn viên du lịch tiếng Anh nhiều năm kinh nghiệm cho biết.
Chợ Bến Thành là điểm đến không thể bỏ qua của du khách quốc tế khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi khu chợ này thể hiện muôn mặt của đời sống văn hóa người Việt.
Tại đây, du khách có thể khám phá chợ cá tươi sống, hàng rau xanh, hàng ăn uống với đầy đủ các món từ ngọt đến mặn.
Đặc biệt, học cách trả giá sao cho đúng cũng là trải nghiệm mà ở nhiều quốc gia tới nay không còn tồn tại cách buôn bán này.
Anh Trần Phong chia sẻ.
Quan trọng là hướng dẫn viên cần thông báo cho du khách của mình trước về việc trả giá khi vào chợ để họ không bị sốc văn hóa.
Tôi từng đưa nhiều đoàn khách vào chợ Bến Thành và luôn luôn căn dặn trước mọi thứ.
Du khách nào muốn trải nghiệm có thể mua sắm, trả giá để hiểu văn hóa buôn bán địa phương.
Nếu bị hố cũng phải chấp nhận vì đó là một phần của du lịch.
Tuy nhiên ngày nay, du khách đến chợ Bến Thành không nhiều người mua hàng vì họ đã biết người bán bên trong hét giá cao.
Họ vào để dạo chơi nhưng lại mua hàng lưu niệm ở các cửa hàng bên ngoài, nơi sản phẩm được niêm yết và không bị nói thách.
Anh Phong cũng cho rằng cách buôn bán ở trong chợ Bến Thành càng ngày càng không bền vững.
Việc hét giá quá cao, gấp từ 5 đến 10 lần không còn đem lại cho du khách trải nghiệm nữa mà là sự sợ hãi.
Tiếng xấu thường đồn xa và du khách sẽ sợ mua hàng trong chợ này, khiến cho cả điểm đến bị ảnh hưởng.
Theo bà Huỳnh Đan Thùy, chuyên gia du lịch, hét giá là tâm lý của người bán khi biết du khách chỉ đến Thành phố Hồ Chí Minh du lịch một lần.
Thế nhưng những người hét giá lại không nghĩ đến việc hét giá sẽ khiến cho điểm đến mang tiếng xấu.
Bà Thùy phát biểu, những video của YouTuber người Nhật Bản là ví dụ xấu cho hình ảnh của điểm đến chợ Bến Thành.
Vì chợ Bến Thành không chỉ đơn thuần là chợ truyền thống mà còn là điểm du lịch, nên Sở Công Thương và Sở Du lịch phải phối hợp chấn chỉnh.
Các sạp cần niêm yết giá công khai, nếu sạp nào hét giá mà có du khách phản ánh thì sở phải cử người xuống lập biên bản, đưa vào danh sách đen.
Vì vi phạm nhiều lần có thể bị xử phạt hoặc đóng cửa sạp. Bên trong chợ cần có đường dây nóng để du khách phản ánh.
Một số ý kiến lại cho rằng mặt bằng giá cả hàng hóa trong chợ Bến Thành đắt hơn so với nhiều nơi là do giá mua.
Giá thuê kiosk trong chợ không hề rẻ, cho nên phải hét giá chặt chém để bù vào giá thuê.
Dù vậy, hét giá gấp 10 lần là điều khó có thể chấp nhận được, nhất là lại với du khách nước ngoài.
Trong một nghiên cứu của Savills vào năm 2017, mặc dù một kiosk trong chợ Bến Thành rất nhỏ, chỉ vài mét vuông.
Nhưng giá thuê tại đây lại được đánh giá là đắt sát ra miếng. Thậm chí nhiều hãng thông tấn báo chí nước ngoài đánh giá chợ Bến Thành là nơi có giá thuê và sang nhượng đắt đỏ nhất thế giới.
Cụ thể, chi phí thuê mặt bằng mini tại đây vào ngưỡng 30 đến 50 triệu đồng một kiosk mỗi tháng.
Các trung tâm còn lại chỉ khoảng từ 10 đến 27 triệu đồng mỗi tháng tùy vào vị trí.
Bên cạnh giá thuê, chợ Bến Thành còn có một hình thức khác là sang nhượng quầy hàng.
Các kiosk có diện tích từ 2 đến 4 m2 có giá sang nhượng khoảng 1,2 tỷ đến 2,5 tỷ đồng.
Như vậy, mỗi mét vuông trong chợ Bến Thành có giá từ 600 triệu đồng đến hơn 1 tỷ đồng.
Còn theo khảo sát ở thời điểm hiện tại, giá thuê sang nhượng kiosk tại chợ Bến Thành vẫn đang có xu hướng tăng so với 6 năm trước.
Mức tăng tương đương với giá đất tại khu vực xung quanh phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Hiện vụ bán hàng rong hết giá 200.000 đồng một túi táo nhỏ cho du khách nước ngoài vẫn đang khiến cho dư luận bức xúc.
những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại